Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án hình sự đối với bị cáo Nguyễn Văn Lâm.
Quê ở huyện Vĩnh Lộc, tỉnh Thanh Hóa, tạm trú tại phường 2 thị xã Gò Công về tội làm, tàng trữ, phát tán.
Tuyên truyền thông tin tài liệu nhằm chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cáo trạng, từ năm 2019, Lâm sử dụng tài khoản Facebook để tham gia đăng tải.
Chia sẻ các bài viết trên các hội nhóm có nội dung phản động, chống phá Đảng, nhà nước.
Đến năm 2022, Lâm tự tạo lập quản trị trang riêng với tên gọi là Nhật ký yêu nước.
Để tiếp tục đăng tải chia sẻ các bài viết với mục đích bôi nhọ lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Và đến ngày 7 tháng 7 năm 2023, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Tiền Giang phát hiện hành vi của Lâm.
Nên đã tiến hành điều tra, bắt giữ, thu giữ nhiều vật chứng có liên quan.
Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh xác định Lâm có 19 bài viết với 34 trang tài liệu từ Facebook.
Có nội dung xuyên tạc, phỉ báng chính quyền nhân dân.
Bôi nhọ lãnh đạo Đảng, nhà nước, bịa đặt sai sự thật, gây hoang mang trong nhân dân.
Căn cứ hành vi phạm tội, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Lâm 8 năm tù về tội làm.
Tàng trữ, phát tán, tuyên truyền thông tin, tài liệu nhằm chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hậu Giang vừa tiến hành khởi tố bắt tạm giam ông Phan Việt Đức.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị trấn Vĩnh Viễn, huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang để điều tra về hành vi vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Cơ quan điều tra xác định vào tháng 11 năm 2021, ông Phan Việt Đức, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị trấn Vĩnh Viễn.
Phụ trách lĩnh vực địa chính xây dựng đô thị môi trường đã không làm đúng quy định của pháp luật khi xác nhận thông tin có liên quan.
Để áp dụng chính sách bồi thường, hỗ trợ tái định cư dự án đường tỉnh 931 đoạn từ xã Vĩnh Viễn đến cầu Xẻo Vẹt cho một hộ dân.
Cụ thể là ông Đức đã không xử lý, ngăn chặn, buộc hộ dân trên khôi phục lại hiện trạng ban đầu của đất trước khi vi phạm.
Mà còn xét pháp lý thống nhất cho trường hợp này được hỗ trợ công đào ao, công trình trên đất trồng cây lâu năm, đào tạo chuyển đổi nghề, tìm kiếm việc làm.
Sai phạm của ông Đức còn dẫn đến việc chủ đầu tư phải bổ sung cát san lấp ao do hộ dân này đào, gây thiệt hại cho ngân sách của nhà nước khoảng 1,7 tỷ đồng.
Tối ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Trương Văn Minh, trú tại phường Việt Hưng, quận Long Biên, học sinh lớp 10, Trung tâm Giáo dục Thường xuyên Việt Hưng.
Để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Minh là đối tượng gây ra vụ cố ý gây thương tích xảy ra tại sân bát giác trong khuôn viên đình Lệ Mật thuộc địa bàn phường Việt Hưng.
Là một học sinh lớp 8 bị thương nặng, hiện đang điều trị tích cực tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự cố ý gây thương tích.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được củng cố tài liệu chứng cứ làm rõ vai trò, trách nhiệm của những người có liên quan.
cơ quan cảnh sát điều tra công an quận long biên đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự làm rõ vai trò trách nhiệm của những người có liên quan

Nhóm của Vinh đã gọi cho bị cáo Phú, Tăng Thiên Tỷ, Huỳnh Tấn Phong và Lê Tuấn Vũ đến để tiếp tục tìm Nhân đánh và đập phá xe của Nhân.
Nhân gọi tiếp ứng và hai bên xảy ra xô xát, Phú đã dùng dao đâm Đặng Trọng Nghĩa là em ruột của Nhân, gây thương tích 16%.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Thế Phú 5 năm tù, Tăng Thiên Tỷ 6 năm tù về hai tội giết người và gây rối trật tự công cộng.
Các bị cáo còn lại nhận mức án từ 1 năm tù đến 1 năm 6 tháng tù về các tội gây rối trật tự công cộng và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Mở quán giải khát tổ chức đánh bạc, ba đối tượng trú tại thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu và thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Giá Rai khởi tố và cấm đi khỏi nơi cư trú để điều tra xử lý về các hành vi tổ.

Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bạc Liêu đã phối hợp với Phòng Cảnh sát Cơ động và Công an thị xã Giá Rai bố trí lực lượng triệt xóa thành công điểm đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu ăn tiền tại một quán giải khát, bắt giữ 20 đối tượng trú tại thị xã Giá Rai và thành phố Cà Mau, thu giữ số tiền là 180 triệu đồng và một số tang vật khác có liên quan.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an xác định điểm đánh bạc trên do Ngô Kiều Trang đứng ra tổ chức, đồng thời thuê Lưu Hoàng Sang cảnh giới.
Trong số 20 đối tượng bị bắt quả tang thì Đặng Minh Tuấn chú tại tỉnh Cà Mau có một tiền án về tội đánh bạc và một tiền án về hành vi đánh bạc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Giá Rai đã khởi tố bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Ngô Kiều Trang, Lưu Hoàng Sang về hành vi tổ chức đánh bạc và Đặng Minh Tuấn về hành vi đánh bạc để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.

Từ khi rời khỏi khu dân cư, từ khi rời khỏi nơi làm việc. Hơn 90 cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát giao thông trật tự công an thị xã Sapa chủ trì phối hợp với 16 xã phường trên địa bàn đồng loạt ra quân kiểm tra xử lý các trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Là một trong những người vi phạm khi bị lực lượng chức năng dừng xe kiểm tra, tuyên truyền nhắc nhở, anh Tần Sành Sinh, thôn Nậm Cang 1, xã Liên Minh đã nhận thức rõ lỗi, hành vi vi phạm khi tham gia giao thông. Không biết là làm cái gì mà bắt.
Với quyết tâm giữ gìn trật tự an toàn giao thông trên địa bàn, lực lượng chức năng kiên quyết kiên trì xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông, nhất là vi phạm về nồng độ cồn, vi phạm tốc độ, tránh vượt xa quy định, vi phạm chở khách, hàng quá tải trọng, phương tiện không đảm bảo an toàn kỹ thuật, không đội mũ bảo hiểm khi đi mô tô, xe máy.
Hôm nay đã đồng loạt ra quân tiến hành tuần tra kiểm soát, phát hiện, ngăn chặn và xử lý.
Các hành vi vi phạm trong lĩnh vực giao thông đường bộ, qua đó để nâng cao tinh thần, ý thức tham gia giao thông của người điều khiển các loại phương tiện tham gia giao thông trên đường và để bảo đảm cái trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thị xã Sapa.
Ngay trong ngày đầu tiên ra quân, lực lượng chức năng công an thị xã, công an 16 xã phường đã tuyên truyền nhắc nhở trên 60 trường hợp vi phạm các lỗi như không đội mũ bảo hiểm, không mang theo giấy tờ, không có bằng lái xe.
Chúng tôi trên cái quan điểm phương châm là bốn rõ, rõ người.
Rõ việc, rõ trách nhiệm và rõ thời gian để triển khai đến từng đồng chí trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Và hàng ngày, hàng tuần, hàng tháng chúng tôi đều có báo cáo kiểm tra cái kết quả công tác và kết quả triển khai thực hiện kế hoạch và cũng như là về nắm tình hình trật tự an toàn trên các cái tuyến đường liên thôn liên xã ở các xã, các phường cũng như là khu vực trung tâm thị xã Sapa.
Từ đầu năm 2024, lực lượng cảnh sát giao thông đã tăng cường công tác tuyên truyền luật an toàn giao thông đường bộ đến từng xã phường, trường học.
Góp phần nâng cao nhận thức, ý thức của toàn dân trong việc chấp hành pháp luật về đảm bảo trật tự an toàn giao thông, nâng cao tinh thần trách nhiệm của lực lượng làm công tác giữ gìn, đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phấn đấu mục tiêu kéo giảm tai nạn giao thông trên cả ba tiêu chí.
Thưa quý vị, mở rộng điều tra vụ án xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn, Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại và Bất động sản Thăng Long, tỉnh Quảng Ngãi, tỉnh Vĩnh Phúc và các đơn vị địa phương có liên quan.
Ngày hôm qua, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bắt tạm giam đối với hai lãnh đạo, nguyên lãnh đạo tỉnh Vĩnh Phúc và Quảng Ngãi về hành vi nhận hối lộ.
Đó là ông Lê Viết Chữ, nguyên Phó Chủ tịch, nguyên Chủ tịch UBND tỉnh, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ngãi và ông Phạm Hoàng Anh, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy, nguyên Giám đốc Sở Xây dựng tỉnh Vĩnh Phúc.
Cơ quan công an xác định trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, hai bị can đã nhận tiền của Nguyễn Văn Hậu, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Phúc Sơn để tạo điều kiện cho các doanh nghiệp của Hậu trúng thầu thi công tuyến chính dự án đường bờ Nam sông Trà Khúc, tỉnh Quảng Ngãi và dự án chợ đầu mối Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.

Tối qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp tạm giữ hình sự tài xế điều khiển xe ô tô vượt không đúng quy định gây tai nạn làm hai người tử vong. Đó là Lê Hồ Quốc Đạt, 27 tuổi, trú tại huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Vào ngày 25 tháng 3, sau khi ăn nhậu, Đạt điều khiển xe ô tô chở theo hai người. Khi đến địa phận ấp Bình Hòa, xã Bình Thạnh Trung thì xảy ra va chạm với xe máy của hai người đàn ông trú tại thành phố Sa Đéc và huyện Lai Vung. Cú va chạm mạnh khiến cả hai người đi xe máy tử vong tại chỗ.
Thưa quý vị, một túi táo nhỏ có giá 200.000 đồng hay 4 chiếc bánh rán được bán với giá 50.000 đồng. Những sự việc xảy ra vừa qua một lần nữa lại làm dấy lên trong dư luận sự bất bình với thực trạng chặt chém du khách người nước ngoài.
Vâng ạ, không chỉ xảy đến với du khách người nước ngoài mà ngay cả du khách người Việt đôi khi cũng rơi vào tình huống dở khóc dở cười khi sử dụng dịch vụ hoặc mua hàng với mức giá trên trời.
Tuy chỉ là hiện tượng đơn lẻ xuất phát từ một số cá nhân, thế nhưng nếu không chấn chỉnh kịp thời, về lâu về dài hành động này thì sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến ngành du lịch của nước ta.
Cùng bàn luận về vấn nạn chặt chém du khách, chuyện chưa khi nào cũ trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay với bà Lê Thanh Thảo, Chi hội trưởng Chi hội Lữ hành Hà Nội.
Nhưng trước hết thì mời quý vị cùng theo dõi những hình ảnh ngay sau đây.
Tối ngày 24 tháng 3 vừa qua, một lãnh đạo Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm, Hà Nội cho biết, cơ quan chức năng đã xử phạt hành chính một người bán rong với giá chặt chém tại Hồ Gươm.
Người này thừa nhận đã có hành vi ứng xử không đúng khi bán 4 chiếc bánh rán với giá 50.000 đồng.
Cho hai vị khách nước ngoài. Đồng thời bà này bày tỏ sự hối hận và xin lỗi vì đã tạo hình ảnh không đẹp về Hà Nội đối với du khách.
Trước đó ngày 15 tháng 3, mạng xã hội lan truyền clip du khách nước ngoài mua táo tại một gánh hàng rong trên phố Thụy Khuê, quận Tây Hồ, Hà Nội thì suýt bị chặt chém 200.000 đồng cho một túi táo nhỏ.
Những vụ việc như vậy, một lần nữa dấy lên câu chuyện chấn chỉnh việc hàng rong chặt chém ra sao để những điểm du lịch không mất điểm trong mắt du khách.
Và đâu là giải pháp triệt để để hạn chế tình trạng trên? Lời đầu tiên xin được cảm ơn bà Lê Thanh Thảo đã nhận lời tham gia chương trình của truyền hình Công an Nhân dân.
anh có du lịch việt nam ạ
Của du lịch Việt Nam ạ? Theo cá nhân tôi thì những cái vụ việc này nó cũng không phải là thường xuyên nhưng lại hay được nhắc tới.
Bởi vì là khi mà có những cái phản ánh đấy thì những cái lượng chia sẻ nó khá là nhiều.
Cho nên là mặc dù là không phải là cái vụ việc điển hình thường xuyên xảy ra, nhưng mà khi mà nó được chia sẻ hoặc được nhắc đi nhắc lại thì nó lại thành ra một cái hình ảnh xấu và nó thành ra một cái cảm giác là có vẻ thường xuyên xảy ra. Tất nhiên là.
Nó rất là ảnh hưởng.
Bởi vì là trước đến giờ thì là người Việt Nam là luôn luôn nổi tiếng với cái nụ cười rồi sự thân thiện và hiếu khách.
Và khi khách du lịch đến với Việt Nam thì mọi người rất là cởi mở và cũng rất là mong chờ được đến trong một cái bầu không khí nó thân thiện.
Thế nhưng khi mà nó có những cái việc được chia sẻ như vậy và thực tế nó cũng có xảy ra thì mọi khách du lịch thì có cái tâm thế là dè chừng hơn hoặc là cẩn thận hơn.
Tưởng là nhỏ nhưng mà nó lại thành ra là một cái ảnh hưởng lớn.
Bởi vì nó.
Nó là cái sự chi tiêu, cái sự happy của khách hàng khi được tiêu tiền hoặc là được sử dụng các sản phẩm địa phương.
Vâng, có thể thấy là vấn nạn chặt chém đi cùng với chất lượng dịch vụ kém luôn là một mảng tối cần phải phê phán của ngành du lịch Việt Nam.
Trong thực tế thì bà đánh giá như thế nào về sự vào cuộc của các cơ quan chức năng?
Liệu rằng là chỉ cơ quan chức năng vào cuộc thì có đủ giải quyết tận gốc vấn đề này hay không ạ?
Đúng là đây nó gọi là vấn nạn và đặc biệt là trong những cái lúc cao điểm.
Đây đó như tôi nói rồi là không chỉ là người nước ngoài đến.
Về bất đồng ngôn ngữ gặp những cái vụ việc này đâu.
Mà ngay cả người Việt Nam mình khi mình đi du lịch mình cũng gặp.
Gặp mà cũng đã được cảnh báo, cũng đã rất cẩn thận rồi.
Nhưng mà nó vẫn cứ có những cái hình thức, nó thay đổi hình thức, trá hình.
Nhưng mà cuối cùng là túm lại là mình vẫn cứ bị chặt chém, vẫn có cảm giác là bị lừa rất là nặng.
Một số tỉnh địa phương thì họ dán các cái số hotline và chính quyền địa phương thì cũng rất là quyết liệt khi đưa ra những cái thông điệp là.
Chỉ cần gọi điện thông báo thì là sẽ có cán bộ đến giải quyết ngay.
Thực ra là trong hiệp hội nó cũng có những cái bàn bạc về vấn đề này rất là nhiều.
Tức là mình mong muốn đưa ra là một cái định hướng hoặc là một cái gọi là educate về tinh thần làm du lịch của người làm du lịch.
Kể cả những cái người là cá nhân hoặc là những cái hộ cá nhân hoặc những cái người tham gia với không phải là với hình thức là công ty.
Thì mọi người cũng đều có một cái ý thức.
Mình làm du lịch, tức là mình làm du lịch không phải là để kiếm miếng cơm hay là kiếm cái thu nhập ngay tại thời điểm, ngay tức thì.
Mà mình không nhìn đến những cái hậu quả phía đằng sau.
Vâng, trước đây để hạn chế tình trạng này thì một số địa phương đã có một số kiến nghị.
Trong đó thì có việc là đề xuất thành lập lực lượng chuyên trách xử lý những vi phạm về du lịch.
Ví dụ như là việc nghiên cứu thành lập lực lượng cảnh sát du lịch hay là tại một số địa phương như là Đà Nẵng.
Thì đã từng đề xuất thành lập cơ quan chống chèo kéo du khách cấp thành phố.
Theo bà thì nên hay không nên thành lập lực lượng như vậy? Nếu có thì hoạt động như thế nào ạ?
Thực ra là rất là nên.
Bởi vì là như tôi nói là luôn luôn khi mà có một cái lực lượng chuyên trách như thế và được thông báo công khai.
Thì bản thân đối với mình là người đi du lịch hay là du khách nước ngoài đến Việt Nam thì mình cũng cảm thấy yên tâm hơn.
Tôi thì tôi nghĩ rằng là cơ quan mà mang tính chất hỗ trợ cảnh sát du lịch như vậy.
Thì có thể họ giống như là họ có những cái đường dây nóng bản thân trong nội bộ các cái cơ quan công quyền.
Ví dụ như là ở Việt Nam thì cái tổ chức gọi là công an phường, tôi thấy là thực sự là hiệu quả và rất là tốt.
Thực sự luôn là với mỗi phường hoặc là kể cả khách vãng lai hoặc là những cái người đến định cư tại phường thôi.
Thì cái công an khu vực họ nắm cũng rất là tốt.
Thế thì nên chăng là có thể có cái sự kết hợp giữa cái cảnh sát du lịch với cái hệ thống network của công an.
Khu vực chẳng hạn, thì để mang tính chất là thực sự luôn là nó cũng chỉ cần cái giai đoạn đầu là làm quyết liệt thì.
Thì sau đấy nó sẽ mang tính chất răn đe.
Một lần nữa xin được cảm ơn bà đã tham gia chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam triển khai thu phí không dừng tại 5 sân bay từ ngày 5 tháng 5 tới.
Là một trong những thông tin đáng chú ý có trong cụm chính sách ngày hôm nay.
Thủ tướng Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện về việc tăng cường các biện pháp quản lý mặt hàng xăng dầu.
Thực hiện nghiêm quy định về hóa đơn điện tử đối với hoạt động kinh doanh bán lẻ xăng dầu.
Thủ tướng yêu cầu Bộ trưởng Bộ Công Thương thường xuyên theo dõi, nắm chắc tình hình thị trường xăng dầu thế giới và trong nước.
Để chủ động có biện pháp từ sớm từ xa nhằm đáp ứng nhu cầu xăng dầu.
Tuyệt đối không để thiếu hụt, đứt gãy nguồn cung xăng dầu trong mọi tình huống.
Đặc biệt, Thủ tướng yêu cầu xem xét xử lý doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu không thực hiện đúng quy định.
Về hóa đơn điện tử, kể cả việc yêu cầu tạm dừng hoạt động kinh doanh.
Và thu hồi giấy phép, giấy chứng nhận đủ điều kiện kinh doanh xăng dầu.
Tổng công ty Hàng không Việt Nam cho biết sẽ triển khai thu phí không dừng tại 5 sân bay.
Gồm Nội Bài, Cát Bi, Phú Bài, Đà Nẵng và Tân Sơn Nhất từ ngày 5 tháng 5 tới đây.
Theo đại diện Tổng công ty Hàng không Việt Nam.
Chủ xe đã có tài khoản ETC sử dụng trên các quốc lộ cao tốc.
Có thể lưu thông qua làn thu phí của sân bay mà không cần dán thêm thẻ.
Hay phát sinh thêm thủ tục bởi các hệ thống này được tích hợp đồng bộ.
Cục Đường bộ Việt Nam đã thống nhất với đơn vị tư vấn Trường Sơn.
Về phương án phân luồng giao thông trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Tư vấn kiến nghị Cục Đường bộ cấm xe khách trên 30 chỗ, xe đầu kéo, xe tải nặng.
Trên 60 lưu thông vào tuyến cao tốc này.
Ban quản lý dự án đường Hồ Chí Minh sẽ tiếp thu đề xuất giải pháp.
Của các cơ quan chức năng, đoàn kiểm tra liên ngành.
Và có văn bản trình Cục Đường bộ Việt Nam tổ chức phân luồng phương tiện.
Trên cao tốc Cam Lộ.